Tại Văn phòng Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp ông Ken Walker, Phó Chủ tịch Tập đoàn Google Hoa Kỳ đang sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao thiện chí của Google trong hỗ trợ phát triển kinh tế số thông qua đào tạo kỹ năng lập trình cho nhiều học sinh sinh viên Việt Nam.
Đây là những giải pháp quan trọng góp phần để Việt Nam phát triển 1 triệu doanh nghiệp hoạt động hiệu quả vào năm 2020.
Việt Nam mong muốn Google nỗ lực đóng góp cho sự phát triển của Việt Nam và hỗ trợ hệ sinh thái đổi mới sáng tạo.
Chính phủ luôn ủng hộ Google hiện diện lâu dài và tiếp tục đầu tư kinh doanh thành công tại Việt Nam.
Hiện Google đang tìm hiểu các bước để mở văn phòng đại diện tại Việt Nam, trên nguyên tắc chung là bảo đảm các quy định ở các nước sở tại không trái với cam kết quốc tế.
Google ủng hộ chính phủ Việt Nam và sẽ phối hợp với các cơ quan liên quan trong việc bảo đảm an ninh mạng, góp phần xây dựng xã hội ổn định, môi trường an ninh an toàn.